Đội quản lý thị trường số 7, Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với cán bộ, chiến sĩ.
Cục Cảnh sát Giao thông Đường bộ tạm giữ một xe đầu kéo container chở hàng lậu trên tuyến Pháp Vân Ninh Bình.
Theo ước tính ban đầu, lô hàng có khối lượng trên 3.400 kg, bao gồm quần áo các loại.
Ba lô, túi sách, giày dép, phụ kiện điện thoại trị giá hàng tỷ đồng.
Số hàng trên do lái xe Trần Tấn Hiệp, chú quán tại quận Long Bình, thành phố Hồ Chí Minh vận chuyển.
Trên chiếc xe tải đầu kéo biển kiểm soát 51C 78275, móc 51R.
Bước đầu, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Hà Nam đã kiểm đếm, đối chiếu hóa đơn.
Chứng từ để xác định chủng loại hàng hóa, tạm giữ yêu cầu chủ hàng chứng minh nguồn gốc lô hàng.
Điều đáng chú ý là trong số hàng hóa đó có loại giá trị thấp hơn giá thị trường nhiều lần.
Và có một số loại vi phạm về nhãn mác, nghi ngờ hóa đơn không hợp lệ.
Đây là việc làm cần thiết nhằm góp phần ngăn chặn và xử lý kịp thời những vi phạm hành chính.
Hạn chế hàng kém chất lượng tiêu thụ trên thị trường.